Trung tâm chia sẻ thông tin thuộc thỏa thuận hợp tác khu vực về chống lại cướp biển và cướp có vũ trang nhằm vào tàu tại châu Á đã công bố báo cáo thường niên về cướp biển và cướp có vũ trang nhằm vào tàu năm 2019. Theo kết quả công bố, trong năm 2019 đã xảy ra 82 vụ cướp biển, trong đó có 71 sự cố thực tế và 11 sự cố bất thành đã được báo cáo ở châu Á, gia tăng mạnh so với năm 2018.
Đáng chú ý, năm 2019 đã gia tăng các sự cố khi tàu hành trình qua eo biển Singapore với 31 sự cố được báo cáo tại khu vực này, tăng 24 sự cố so với năm 2018.
Ngoài ra còn gia tăng sự cố đối với tàu neo đậu ngoài khơi Malaysia.
Chuyên gia giáo dục cho rằng việc học sinh nghỉ học do lo ngại lây nhiễm virus nCoV là cơ hội để xem xét công nhận hình thức học tại nhà. Đây cũng là nội dung chính bài viết trên báo Thanh Niên.
Có ý kiến cho rằng tình thế chẳng đặng đường này chính là cơ hội để chúng ta nhìn nhận lại xu hướng giáo dục mà thế giới đang thực hiện, đó là học tại nhà.
Trong thời đại thế giới công nghệ phát triển, thay đổi từng giờ thì giáo dục cũng phải thay đổi từ hình thức tổ chức lớp học, phương pháp giảng dạy của giáo viên, cách tiếp cận kiến thức đối với học sinh.
Đây cũng là điều kiện tốt để chuyển đổi từ học thụ động sang học chủ động, đồng thời là cơ hội để thay đổi phương pháp giảng dạy truyền thống, học trò là trung tâm thay cho thầy cô là trung tâm như trước đây.
Đường đưa vào khai thác hơn 2 năm nhưng nhiều tuyến buýt trên sông của thành phố Hồ Chí Minh như chuyến số 1 Bạch Đằng Linh Đông chưa đến 10 hành khách, chủ yếu là khách du lịch đi trải nghiệm.
Tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ đặt câu hỏi vì sao buýt sông ì ạch?
Theo một số hành khách.
Sớm chỉ có một chuyến buýt rời bến Linh Đông lúc 7 giờ, 3 giờ sau mới có chuyến thứ hai nên rất bất tiện.
Bến thì cách xa khu dân cư, hiện chưa có tuyến xe buýt kết nối đến các trạm dừng, thiếu bãi gửi xe cho hành khách, khiến người dân cũng chưa mặn mà.
Rõ ràng thiếu đồng bộ dịch vụ đi kèm và giao thông đường bộ kết nối khiến giao thông vận tải đường thủy nội địa tại tp Hcm chưa phát triển xứng tầm với tiềm năng đang có.
Báo Giao thông số ra ngày hôm nay cung cấp cho chúng ta thông tin chậm nộp phạt nguội, ô tô vẫn được cấp đăng kiểm 15 ngày.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, các trường hợp ô tô vi phạm luật giao thông đường bộ nhưng quá hạn không đến nộp phạt chỉ được cấp chứng nhận đăng kiểm với thời hạn 15 ngày.
Quy định này giúp giảm áp lực cho các đơn vị đăng kiểm, thuận lợi cho chủ xe trong việc giải quyết vi phạm.